Lãnh đạo tp Hcm đã gặp gỡ cán bộ, hội viên nông dân năm hai nghìn hai mươi.
Đại diện các hội nông dân tp Hcm đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Có chủ trương đầu tư xây dựng trung tâm giao dịch nông sản.
Hiện tồn tại của nông nghiệp thành phố là quy hoạch còn khó khăn.
Chồng chéo giữa luật quy hoạch, luật xây dựng, luật đất đai.
Làm cho người dân chưa thực hiện đầy đủ quyền chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Xây dựng công trình trên đất nông nghiệp, không xin được chứng nhận VietGAP.
Phát triển hợp tác xã gặp nhiều khó khăn.
Tại hội nghị, đại biểu đề xuất được hỗ trợ xây dựng nhà màng, nhà lưới.
Chuyển đổi đất trồng lúa sang đất trồng cây hàng năm, nuôi thủy sản đem lại hiệu quả kinh tế.
Nguyện vọng của nông dân được khai thác đất nông nghiệp chưa có chủ trương đầu tư.
Lãnh đạo các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn, tài nguyên và môi trường.
Xây dựng đã trả lời các ý kiến của cán bộ, hội viên nông dân.
Thành phố nhận định hiện nay nông nghiệp đóng góp tỷ trọng không lớn trong cơ cấu kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng sự phát triển ngày càng bền vững theo đúng định hướng nông nghiệp đô thị, nông nghiệp công nghệ cao.